Hơn 1.000 chiếc khẩu trang y tế đã được công ty điện lực tỉnh Gia Lai phát tặng miễn phí cho khách hàng đến giao dịch tại điện lực Pleiku trong ngày làm việc đầu với lượng khách hàng đến giao dịch nhiều nhất.
Sau đợt cấp phát khẩu trang miễn phí, công ty sẽ chỉ đạo điện lực các địa phương trong tỉnh đồng loạt triển khai phối hợp với ngành y tế, thực hiện phun thuốc khử trùng để phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, tất cả cán bộ, công nhân viên các đơn vị trực thuộc trong quá trình làm việc khi giao dịch với khách hàng đều thực hiện đeo khẩu trang phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.